Chợ Bến Thành được xem là điểm tham quan mua sắm của nhiều du khách khi đến thăm thành phố Hồ Chí Minh.
Thế nhưng sau dịch Covid-19 thì chợ vẫn lâm vào cảnh điều hưu và các tiểu thương hiện đang chờ đón du khách quay trở lại.
Hiện một số quầy sạp đã đi vào hoạt động bình thường, nhưng chợ Bến Thành vẫn thưa thớt người mua sắm.
Nhóm ngành bị ảnh hưởng nhiều nhất gồm hàng thời trang, tơ lụa, túi sách, sản phẩm thủ công mỹ nghệ, bánh mứt.
Riêng hàng lưu niệm có đến 90% số quầy đóng cửa. Nói chung là mình cũng cứ đi ra.
Đi vô bán hoài chứ mình cũng không nghỉ được, tại vì cái nó quen việc rồi, ở nhà chịu không nổi. Rồi với lại ra đây hàng quá rồi này khi mình nếu mà không bán được thì mình cũng phải lau chùi dọn dẹp cho nó sạch sẽ. Thực sự ra là cái thu nhập bây giờ á, có bữa thì cũng có bán được mở hàng 100-200, còn có bữa không có bán được đồng nào hết á, đó là không có khách đi. Hầu như là nguyên một ngày vậy chứ không chừng một hai người khách thôi à. Mà khách vô đây thì nhiều khi họ cũng coi coi thì thường, cho nên rất là khó bán trong giai đoạn này.
Từ sáng giờ là em chưa mở hàng, bây giờ là cũng gần 10 giờ mấy, 11 giờ mà chưa mở hàng đó.
Mình cứ đóng cửa hoài thì cũng không được, thôi mình cứ ra mình mở lên đậy đi rồi mình bán.
Được không được thì mình cũng ngồi đây mình cũng yên tâm, cũng thấy hàng hóa đâu cũng ở ngoài chợ, nhưng mà thật sự mở lên bán không có được.
Để duy trì kinh doanh, các tiểu thương ở đây cũng đã tự xoay sở.
Như tập trung bán hàng online, tập trung phục vụ khách hàng tại chỗ hay tận dụng thời điểm này để sửa chữa lại quầy hàng.
Thì mình bán cà phê mặt hàng này thì cũng có một vài khách như gia đình vậy đó.
Rồi người ta uống mỗi ngày đó thì lâu lâu người ta có gọi điện cho mình.
Thì mình ra mình xây chút xíu hay là mình bán chút chút vậy đó.

khi khách hàng bán hàng online
Các chợ và trung tâm thương mại tại tp hcm là điểm tham quan khi khách đến nơi đây.
khi khách đến nơi đây do dịch covid mười chín còn kéo dài
Nên các chợ phải chờ một thời gian nữa mới có thể tấp nập như trước.
Những nỗ lực của các bà con tiểu thương trong thời gian này.
Rất cần sự chia sẻ của các ngành, các cấp, có những chính sách hỗ trợ hợp lý, kịp thời.